Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ tổng kết và trao thưởng.
Giải báo chí tuyên truyền về thành phố Đà Nẵng năm 2022.
Qua gần 5 tháng phát động, ban tổ chức giải nhận được hơn 200 tác phẩm dự thi thuộc nhiều thể loại của ba nhóm đề tài.
Nhóm đề tài tuyên truyền về năm chủ đề 2020 của thành phố là năm tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Qua chấm chọn, ban tổ chức giải đã trao tổng cộng 3 giải nhất, 3 giải nhì, 3 giải ba và 6 giải khuyến khích.
Cho các tác phẩm thuộc ba nhóm đề tài.
Trong đó, nhóm tác giả truyền hình nhân dân gồm Nguyễn Vinh Quang, Nguyễn Tiến Anh, Lê Tiến Sĩ.